Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Tiếp tục đổi mới nâng cao hiệu quả công tác dân vận là một nội dung quan trọng được đề cập trong nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Theo đó, nghị quyết đưa ra mục tiêu rất rõ của công tác dân vận, đó là tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác dân vận trong tình hình mới nhằm củng cố vững chắc lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc và mối quan hệ máu thịt giữa Đảng với nhân dân.
Tập hợp, vận động nhân dân thực hiện tốt các chủ trương của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Phát huy sức mạnh to lớn của nhân dân, tạo thành phong trào cách mạng rộng lớn, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhìn lại 30 năm thực hiện đường lối đổi mới, cả về thành tựu và hạn chế khuyết điểm, Đảng ta rút ra năm bài học quan trọng.
Trong đó có bài học, đổi mới phải luôn luôn quán triệt quan điểm dân là gốc, vì lợi ích của nhân dân, dựa vào nhân dân.
Phát huy vai trò làm chủ, tinh thần trách nhiệm, sức sáng tạo và mọi nguồn lực của nhân dân, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đây là bài học sâu sắc, là sự kế thừa ý thức dân là gốc của ông cha ta qua hàng ngàn năm dựng nước và giữ nước.
Công tác dân vận là trách nhiệm hệ thống chính trị, Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị, công tác này của riêng từng tổ chức.
Nhưng mà cũng là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị. Không thể nói rằng là công tác vận động thanh niên là trách nhiệm của riêng đoàn thanh niên.
Cộng sản Hồ Chí Minh được, mà đây trách nhiệm của cả hệ thống chính trị. Không thể nói phụ nữ là trách nhiệm riêng của tổ chức phụ nữ.
Mà phải nói là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị. Thì đây là những cái quan điểm mà có thể nói tiếp tục được phát triển mở rộng.
Cương lĩnh đất nước xây dựng thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội thì cương lĩnh của chúng ta là được xây dựng năm 1991 và được sửa đổi, bổ sung vào năm 2000.
Năm bài học kinh nghiệm trong cương lĩnh nêu ra có bài học sự nghiệp cách mạng là của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 8, thứ 9 thì cũng có bài học nói đến bài học về nhân dân.
Thì như vậy là toàn bộ.
những bài học về nhân dân
Văn bản đã qua của chúng ta thì đều nhắc đến vai trò của nhân dân.
Vừa là động lực, vừa là thúc đẩy cho sự nghiệp cách mạng và vừa là bài học kinh nghiệm rất là sâu sắc.
Để thực hiện có hiệu quả các mục tiêu công tác dân vận của Đảng trong tình hình mới, Nghị quyết Đại hội 12 xác định.
Giải pháp đầu tiên mà cấp ủy các cấp cần tập trung thực hiện là tổ chức tốt việc học tập, quán triệt nội dung công tác dân vận của Đảng.
Tổ chức học tập quán triệt tốt nghị quyết của Đảng không chỉ góp phần nâng cao nhận thức.
Mà còn là cơ sở để xây dựng và ban hành chương trình hành động thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội 12 của Đảng về công tác dân vận.
Trên cơ sở các nội dung cơ bản của nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và tình hình thực tế của từng Đảng bộ.
Để các cấp, các ngành, các đơn vị xây dựng chương trình hành động thực hiện nghị quyết cho địa phương, tổ chức mình một cách phù hợp, hiệu quả.
Theo đó, một trong những giải pháp đặc biệt quan trọng là tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác xây dựng Đảng.
Trọng tâm là kiên quyết, kiên trì thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Thực hiện mục tiêu xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Đội ngũ cán bộ đảng viên làm công tác dân vận phải thật sự tin dân, trọng dân, gần dân, hiểu dân, học dân, dựa vào dân và có trách nhiệm với dân.
Kiên trì bám sát thực tiễn, nói đi đôi với làm.
Trên cơ sở đó, củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng để mỗi đảng viên đều nêu gương cho quần chúng noi theo.
Trong công tác tuyên truyền vận động nhân dân thì đối với bản thân tôi là có một cái quan điểm là khi mình đã nói những cái nội dung nào thì phải thực hiện.
Lời hứa là đảm bảo bản thân là cũng phải hiểu được những cái phong tục, tập quán của người đồng bào dân tộc.
Tôi thì cũng đã phải tham gia học một lớp tiếng.
Dân tộc Dao. Thì như vậy người dân người ta sẽ tin tưởng vào cái công tác chỉ đạo cũng như là cái nội dung tuyên truyền của mình.
Dân rất tốt, cái khả năng cách mạng rất là dồi dào, miễn là lúc đó dân phải tin Đảng và chính quyền.
Nơi nào không tin thì dân không hợp tác, nơi nào mà dân tin thì dân hợp tác với đảng chính quyền.
Và chúng ta thấy nhiều nơi dân sẵn sàng hiến cả đất của mình.
Để cho làm cái công trình công cộng, làm đường xá, làm trường học, dân ủng hộ tiền.
Để mà góp vào cái công trình công cộng này, công trình công cộng khác.
Thì rõ ràng đây không phải là cái chỗ mà kinh tế, cái khả năng kinh tế của dân.
Mà đây là niềm tin, niềm tin của dân đối với Đảng và chính quyền.
Thực hiện hiệu quả chủ trương, giải pháp về công tác dân vận theo nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Từ việc nhận thức đúng vị trí, vai trò đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận để có cơ chế, chính sách.
Người có năng lực, có uy tín, kinh nghiệm làm công tác dân vận.
Chú trọng luân chuyển, đào tạo bồi dưỡng, bố trí sử dụng đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận.
Khắc phục tình trạng đưa cán bộ phẩm chất, năng lực yếu và không có uy tín về làm công tác dân vận.
Làm tốt, làm đúng việc này không chỉ góp phần quan trọng tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thực hiện thắng lợi sự nghiệp đổi mới mà còn là giải pháp xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác dân vận chính quyền cũng như tập trung giải quyết triệt đề các vấn đề nổi cộm bức xúc.
Góp phần củng cố hơn nữa mối quan hệ mật thiết giữa Đảng với dân.
Tạo ra sự đồng thuận trong nhân dân, góp phần triển khai hiệu quả.
Đưa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và Đại hội Đảng các cấp vào trong cuộc sống.